Đội cảnh sát hình sự công an huyện Châu Thành, tỉnh Tây Ninh đã vận động thành công đối tượng truy nã Nguyễn Văn Thuận.
Sinh năm 1982, trú tại thị trấn Tân Biên ra đầu thú sau 20 năm lẩn trốn.
Theo hồ sơ vụ án vào ngày 16 tháng 10 năm 2002, Nguyễn Văn Thuận mượn anh Ngọc một chiếc xe mô tô.
Khi đi đến đoạn đường thuộc khu vực ấp Tua 2 xã Đồng Khởi, do thiếu quan sát.
Thuận đã đâm vào xe mô tô do ông Huỳnh Văn Dũng trú tại thị trấn Tân Biên điều khiển.
Chở theo vợ là bà Huỳnh Thị Sương, khiến ông Dũng và bà Sương ngã chấn thương sọ não, dẫn tới bà Sương tử vong.
Sau khi gây tai nạn, Thuận trốn sang Campuchia rồi tiếp tục trốn sang Thái Lan sinh sống cho đến nay.